Tại lễ kỷ niệm cấp quốc gia 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Và tuyên dương anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, điển hình tiên tiến qua các thời kỳ.
Báo Nhân dân đã vinh dự đón nhận cờ thi đua của Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao tặng.
Vì có thành tích đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua yêu nước năm 2015.
Thay mặt ban biên tập báo Nhân dân, đồng chí Phan Huy Hiền, Phó Tổng biên tập lên đón nhận cờ thi đua.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao cờ thi đua của Chính phủ tặng 19 tập thể thuộc cụm thi đua.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và khối thi đua các bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, công tác dẫn đầu trong phong trào thi đua yêu nước toàn quốc năm 2015.
Trước đó ngày 1 tháng 6, thay mặt Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ ký quyết định số 676 QĐ-TTg.
Về việc tặng cờ thi đua của Chính phủ cho báo Nhân dân vì đã hoàn thành xuất sắc toàn diện nhiệm vụ công tác.
Dẫn đầu phong trào thi đua yêu nước năm 2017 của khối thi đua các cơ quan của Đảng.